Xử thì nó sẽ tạo ra được cái nền tảng để xây dựng được cái chuẩn mực đạo đức về hành vi ứng xử trên mạng xã hội, giúp cho mạng xã hội nó lành mạnh hơn. Bên cạnh 4 quy tắc ứng xử chung là tôn trọng, tuân thủ pháp luật, lành mạnh, an toàn bảo mật thông tin và trách nhiệm, Bộ Quy tắc ứng xử còn đưa ra một số quy tắc khác với mỗi nhóm đối tượng tham gia sử dụng mạng xã hội.
Theo đó, khuyến khích các cá nhân sử dụng họ tên thật, tên hiệu thật của tổ chức, cơ quan.
Và đăng ký với nhà cung cấp dịch vụ, chỉ chia sẻ những thông tin có nguồn chính thống.
Đáng tin cậy, không đăng tải những nội dung vi phạm pháp luật.
Những năm gần đây, mạng xã hội đã trở nên hết sức phổ biến, mặc dù là ảo.
Song nó lại có những tác động không nhỏ lên nhiều mặt của đời sống xã hội.
Vì vậy, mỗi người dùng với vai trò là thành viên tích cực của mạng xã hội.
Cần cẩn trọng và có trách nhiệm với bất cứ phát ngôn hay hành động nào của mình trên không gian mạng.
Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Trong thời gian vừa qua, Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã thường xuyên cử các tổ công tác về tận nhà để hỗ trợ làm thủ tục.
Cấp căn cước.
Công dân cho những người già yếu bệnh tật.
Đây không chỉ thể hiện tinh thần trách nhiệm của những người chiến sĩ công an.
Mà còn là việc làm đầy tận tâm, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Thắt chặt hơn nữa tình cảm quân dân.
Xin mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Tuổi tác đã cao, cùng với việc bệnh nặng nhiều năm nay.
Khiến việc đi lại của ông Tú gặp nhiều khó khăn.
Trong đợt cấp căn cước công dân lưu động tại địa phương vừa qua.
Ông không thể trực tiếp đến làm.
Được trường hợp của ông, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đã đến tận nhà để làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Trong bác này xuống mình nặng, đi là rất khó. Cho nên là nếu mà cơ quan chức năng mà làm như thế này bất quá mất mừng lắm. Chứ không đây cực lắm. Cảm ơn sự cái sự nhiệt tình.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo